Tiếp tục với những thông tin khác, say rượu không làm chủ được hành vi dẫn đến hàng loạt các vụ việc đau lòng là thực tế đã xảy ra trong thời gian vừa qua.
Tại Hậu Giang, đối tượng Nguyễn Long Đỉnh, trú tại huyện Châu Thành đã bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra sau khi nhậu xong về nhà dùng dao đâm cha ruột.
Chỉ vì mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày, sau khi đi nhậu, Nguyễn Long Đỉnh đã lấy cây dao yếm đâm cha ruột.
Rất may là nạn nhân được hàng xóm đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Làm việc với cơ quan công an, Đỉnh khai nhận vì say rượu không làm chủ được bản thân đã dẫn đến vụ việc trên.